Ngày hôm qua 29 tháng 11, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tổ chức lễ phát động ứng dụng cơ giới hóa khâu gieo cấy lúa tại các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Tham dự có lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các đơn vị trực thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Các viện trường, lãnh đạo ngành nông nghiệp và nông dân tiêu biểu 13 tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Phát triển bền vững hơn cho vùng đồng bằng sông Cửu Long. Tại lễ phát động, đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn 13 tỉnh, thành phố vùng đồng bằng sông Cửu Long đã ký kết giao ước thực hiện chương trình cơ giới hóa khâu gieo cấy trong sản xuất lúa giữa các tỉnh.